Xin được kính chúc quý vị và các bạn có một năm mới dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Sau đây sẽ là những nội dung chính có trong chương trình.
Những đoàn khách quốc tế đầu tiên đến Việt Nam năm 2015.
Kinh tế Việt Nam 2017, thời cơ và thách thức.
Trong phần tin thế giới.
Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết ủng hộ lệnh ngừng bắn Syria.
Triển vọng kinh tế thế giới năm 2000.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hà Nam.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm ngày tái lập tỉnh.
Ngày 1 tháng 1 năm 1997, ngày 1 tháng.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang dự lễ kỷ niệm.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận, biểu dương những thành tựu nổi bật 20 năm qua.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hà Nam đã đạt được.
Đặc biệt trong năm 2016, quy mô tổng sản phẩm trong tỉnh đạt 38.000 tỷ đồng.
Bình quân đầu người đạt trên 48 triệu đồng, tăng 23 lần so với năm 1990.
Đến nay, toàn tỉnh có 59 trên 98 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, trong thời gian tới, tỉnh Hà Nam cần tiếp tục đổi mới tư duy.
Đẩy mạnh thực hiện ba khâu đột phá chiến lược phát triển kinh tế xã hội gắn với cơ cấu lại nền kinh tế.
Chú trọng đổi mới mô hình tăng trưởng theo hướng nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao huân chương độc lập hạng nhất lần thứ hai.
Phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước trao tặng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hà Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của chính phủ đã có buổi làm việc.
Với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Bình Dương về tình hình kinh tế xã hội năm.
2017.

Tổng sản phẩm trong tỉnh GDP tăng 8,5% so với năm.
2015, thu ngân sách đạt 40 tỷ đồng, đạt 106% dự toán trung ương giao.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 108,6 triệu đồng.
Công nghiệp vẫn giữ vững tốc độ tăng trưởng khá.
Kim ngạch xuất khẩu ước đạt 24,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 16,4.
Và kim ngạch nhập khẩu ước đạt 20,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 16.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương những nỗ lực.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Dương đạt được.
Trong phát triển kinh tế xã hội thời gian qua, đồng thời yêu cầu tỉnh.
Chỉ đạo quyết liệt, đồng bộ các giải pháp phát triển kinh tế xã hội.
Đẩy mạnh phát triển công nghiệp, đặc biệt công nghiệp công nghệ cao.
Khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường trong các khu công nghiệp và khu vực nông thôn.
Chú trọng công tác quy hoạch và phát triển đô thị.
Trong cái định hướng mới, Bình Dương làm được cái gì phát triển tốt hơn.
Định hướng tốt hơn.
đây là câu hỏi
Đây là câu hỏi lớn đặt ra để Bình Dương có thể đi đầu, dẫn dắt khu vực và cả nước phát triển.
Cái tầm nhìn vấn đề là chỗ đó không gì, chứ không phải là Bình Dương phát triển chỉ cho riêng mình.
Chứ không phải chỉ có Đông Nam Bộ.
Chúng ta hiểu điều đó.
Và chúng ta phải có giải pháp nào mạnh mẽ hơn của trung ương và địa phương.
Những chủ định hướng quan trọng nào cho Bình Dương?
Để có cái tầm nhìn xa hơn như thế.
Trước thềm năm mới 2017, Thủ tướng hy vọng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Dương.
Sẽ có những bước phát triển vượt bậc hơn nữa, kinh tế tăng trưởng nhanh, bền vững.
Thu hút nhiều dự án FDI để tạo bước đột phá trong công nghiệp trong năm tới.
Hôm nay, ngày đầu tiên của năm mới 2017, Sở Du lịch Hà Nội đã phối hợp với Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Tổ chức lễ đón những vị khách quốc tế đầu tiên.
Hoạt động đón vị khách du lịch quốc tế đầu tiên đến thủ đô Hà Nội thể hiện thông điệp.
Hà Nội luôn là điểm đến hấp dẫn, thân thiện, nhiệt tình, mến khách.
Luôn chào đón du khách từ khắp các châu lục trên thế giới đến với thủ đô.
Đặc biệt, tại lễ đón đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã gửi những lời chúc mừng năm mới.
Và chào đón đoàn khách du lịch đến Việt Nam bằng chính tiếng Đức.
Gửi lời chúc mừng năm mới đến ông Thomas Boucher cùng đoàn khách du lịch.
Giám đốc Sở Du lịch thành phố Hà Nội chúc chuyến đi du lịch lần này của ông bà Boucher.
Và đoàn sẽ có thêm nhiều trải nghiệm thú vị, thêm yêu mến thủ đô Hà Nội cũng như đất nước Việt Nam.
Ông Thomas Bucher cho biết rất vui mừng là vị khách quốc tế đầu tiên đến Hà Nội.
Và rất xúc động trước việc đón tiếp nồng nhiệt của chính quyền Hà Nội.
Đây là lần thứ hai tôi đến Hà Nội.
Năm 2016, tôi và vợ đã có chuyến du lịch Việt Nam 3 tuần.
Hà Nội rất tuyệt và người dân Việt Nam cũng rất.
Thân thiện. Đó là lý do tôi tiếp tục quay trở lại đây để du lịch.
Và đặc biệt tôi rất yêu thích ẩm thực của Việt Nam.
Hình ảnh đón vị khách đầu tiên thì ngoài cái hình ảnh là cái việc thể hiện.
Cái nét đẹp truyền thống của người Hà Nội, người Việt Nam chúng ta ra.
Thì nó cũng có ý nghĩa đối với ngành du lịch là cái sự trân trọng.
Cái sự luôn luôn dành những cái gì cái tình cảm tốt nhất, những cái dịch vụ tốt nhất.
Những sản phẩm tốt nhất để phục vụ đưa đến cho người du khách.
Năm 2016, lượng khách quốc tế đến với thủ đô Hà Nội đã đạt 4 triệu lượt.
Điều đó khẳng định Hà Nội đang là điểm đến yêu thích của nhiều lượt khách quốc tế.
Với nhiều chính sách phát triển và đầu tư vào du lịch thời gian qua.
Hà Nội hy vọng sẽ thu hút nhiều hơn các du khách quốc tế đến với thủ đô trong năm 2015.
Còn tại sân bay quốc tế Phú Bài, Thừa Thiên Huế, sáng nay Sở Du lịch tỉnh cũng đã tổ chức đón.
Tặng hoa chúc mừng đoàn du khách trong nước và quốc tế đầu tiên đến bằng đường hàng không.
Với gần 200 hành khách, trong đó có 190 du khách quốc tế xông đất đầu năm mới 2017.

bãi môn mũi điện độc bộ văn hóa thể thao và du lịch xếp hạng di tích thắng cảnh cấp quốc gia năm hai nghìn tám
theo ủy ban nhân dân tỉnh phú yên năm hai nghìn mười sáu du khách đến phú yên tăng mạnh với trên một triệu một trăm bảy mươi lượt

Hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hội An đã tổ chức đón đoàn khách quốc tế đầu tiên đến với.
Sản văn hóa thế giới Hội An năm 2017 gồm 11 người đến từ Tây Ban Nha.
để tạo động lực thúc đẩy du lịch phú yên phát triển mạnh mẽ hơn
để tạo động lực thúc đẩy du lịch phú yên phát triển mạnh mẽ hơn
từ năm hai nghìn mười bảy tỉnh sẽ tổ chức nhiều sự kiện văn hóa hoạt động quy mô cấp quốc gia quốc tế
từ năm hai nghìn mười bảy tỉnh sẽ tổ chức nhiều sự kiện văn hóa hoạt động quy mô cấp quốc gia quốc tế
nhằm quảng bá thu hút khách du lịch trong nước và quốc tế
nhằm quảng bá thu hút khách du lịch trong nước và quốc tế

Năm trước. Để tạo động lực thúc đẩy du lịch Phú Yên phát triển mạnh mẽ hơn, từ năm 2017, tỉnh sẽ tổ chức nhiều sự kiện.

hoà chung với không khí cả nước an giang cũng tổ chức nhiều hoạt động thiết thực
Hòa chung với không khí cả nước, An Giang cũng tổ chức nhiều hoạt động thiết thực.
Vui tươi và đầy ý nghĩa để chào đón Xuân Đinh.

Trong chuỗi hoạt động có hoạt động tuần văn hóa ẩm thực mua sắm.
Tết Đinh Dậu, thu hút mỗi đêm khoảng 3 lượt khách.
Trong đó gian hàng nghệ thuật vẽ thư pháp với nhiều tác phẩm thư pháp về mùa xuân Đinh Dậu đẹp mắt.
Nên đã thu hút nhiều người dân ghé tham quan.
Hòa chung với không khí cả nước, nhiều người dân cũng như du khách các tỉnh trong khu vực.
Đã nô nức kéo về trung tâm thành phố Cần Thơ, thủ phủ Tây Đô để vui xuân đón Tết Đinh Dậu 2013.
Và dịp này, bến Ninh Kiều, khu vực cầu đi bộ, đặc biệt là các tuyến đường đèn nghệ thuật, chật ních dòng người qua lại.
So với những năm trước, năm nay đường đèn nghệ thuật có sự đầu tư, đổi mới hơn.
Nhất là việc thể hiện đèn đường nghệ thuật theo chủ đề.
Qua đó đã thu hút rất nhiều sự hiếu kỳ, thích thú của nhiều người dân và du khách.
Các tuyến đường đại lộ Hòa Bình được xác định là cổng chính năm nay.
Với việc trang trí hình ảnh cầu Cần Thơ cách điệu, tạo hiệu ứng đèn led chớp trên dây văng.
Thể hiện chủ đề Vươn lên và tỏa sáng.
Còn tại Đà Nẵng, sáng nay cảng Đà Nẵng đã tổ chức lễ công bố vượt mức 7 triệu tấn hàng một năm của năm 2000.
Đón chuyến hàng đầu năm 2017 và đưa vào hoạt động cần cẩu QCC 03 hiện đại nhất miền Trung.
Lễ đón chuyến hàng đầu năm mới 2017 được tổ chức ngay trên cầu cảng số 1 Tiên Sa.
Con tàu mang tên Bindi Ipsa.
Quốc tịch Panama, chở theo 650 tiêu container hàng hóa đã cập cảng từ sáng sớm.
Trong năm 2016, sản lượng hàng hóa thông qua cảng Đà Nẵng đạt 7,25 triệu tấn, tăng 13% so với năm 2015.
Trong đó, sản lượng container đạt 320 tiêu, tăng 23% so với cùng kỳ.
Năm 2017, mục tiêu đặt ra là sản lượng qua cảng đạt 7,6 triệu tấn, trong đó container là 360.000 tiêu.
Đến năm 2020 sẽ đạt sản lượng 10 triệu tấn.
Container là 510.000 tiêu.
Ngày 31 tháng 12 năm 2016, trạm thu phí giao thông Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã chính thức dừng hoạt động sau 12 năm 7 tháng khai thác thu phí.
Những năm gần đây, bình quân mỗi ngày có khoảng hơn 1.000 lượt xe ô tô các loại đi qua trạm thu phí, nhất là vào các ngày cuối tuần hoặc dịp nghỉ lễ Tết.
Thì số phương tiện giao thông tăng cao gấp nhiều lần ngày thường.
năm hai nghìn mười sáu trạm thu phí giao thông phú hải thành phố phan thiết tỉnh bình thuận đã chính thức dừng hoạt động sau mười hai năm bảy tháng
Năm 2017. Trên trang Twitter cá nhân, ông Stoltenberg bày tỏ chia buồn với những nạn nhân của vụ tấn công cũng như toàn thể người dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại Liên minh châu Âu EU, bà Federica Mogherini cũng bày tỏ chia buồn với thân nhân các nạn nhân, đồng thời cam kết tiếp tục nỗ lực để tránh tái diễn các thảm kịch tương tự.